Hiện đã có 45 nhà cung cấp nước ngoài đăng ký khai và nộp thuế trực tiếp qua cổng thông tin điện tử dành cho nhà cung cấp nước ngoài không hiện diện tại Việt Nam.
Vị này đánh giá, số thuế nói trên thể hiện sự nghiêm túc chấp hành pháp luật thuế của các nhà cung cấp nước ngoài đối với hoạt động kinh doanh thương mại điện tử và kinh doanh trên nền tảng số trên lãnh thổ Việt Nam. Trước đó, tính đến cuối năm 2022, tổng số thuế thu được qua cổng thông tin điện.
Tử dành cho nhà cung cấp nước ngoài là 3.444 tỷ đồng. Trong đó, những đơn vị nắm giữ phần lớn thị phần doanh thu của dịch vụ thương mại điện tử kinh doanh.
Trên nền tảng số xuyên biên giới tại Việt Nam như Google, Facebook, Microsoft, TikTok, Netflix, Apple.
Đã đăng ký khai và nộp thuế tại Việt Nam.
Đây cũng là những nhà cung cấp có số tiền thuế nộp lớn nhất.
Trong phiên giao dịch đầu năm, Ngân hàng Nhà nước đã bơm ra thị trường hơn 3.600 tỷ đồng.
Tuy nhiên, lãi suất huy động tiết kiệm của các ngân hàng thương mại vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt so với trước Tết.
Trong phiên giao dịch đầu năm, thông qua kênh mua giấy tờ có giá kỳ hạn 14 ngày trên thị trường mở.
Ngân hàng Nhà nước đã bơm hơn 3.633 tỷ đồng ra thị trường với lãi suất của khối lượng này là 6% mỗi năm.
Điều này hoàn toàn trái ngược với việc hút mạnh tiền trên thị trường trước đó của ngân hàng nhà nước.
Tính từ đầu tháng 1 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã hút lượng tiền hơn 242.300 tỷ đồng trên thị trường mở.
Trong khi lượng tiền bơm ra là 132.922 tỷ đồng.
Thế nhưng lãi suất huy động tiết kiệm của các ngân hàng thương mại ổn định ở mức cao.
Những kỳ hạn gửi dưới 6 tháng ở mức kịch trần là 6% mỗi năm.
Trên 6 tháng có sự cạnh tranh khác biệt giữa các ngân hàng, nhưng vẫn duy trì ở mức trên 9% mỗi năm.
Theo SSI dự báo, mặt bằng lãi suất có thể sẽ không tăng mạnh trong năm 2024.
Tuy nhiên, lãi suất tiền đồng trong nước chỉ có thể hạ nhiệt khi các đợt tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed kết thúc.
Cũng theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng tháng 1 năm 2023 tăng 0,52% so với tháng trước.
Do nhu cầu mua sắm của người dân và giá hàng hóa dịch vụ tăng theo quy luật tiêu dùng vào dịp Tết.
Cụ thể, 8 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng, gồm nhóm giao thông có mức tăng cao nhất.
Khi giá xăng dầu được điều chỉnh tăng trong tháng 1.
Ngoài ra, nhóm đồ uống và thuốc lá tăng 1,12% do nhu cầu tiêu dùng và sử dụng làm quà biếu tặng dịp Tết.
Khiến giá rượu bia tăng 1,66%, thuốc hút tăng 0,71%, đồ uống không cồn tăng 0,49%, nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,8.
Tác động làm CPI chung tăng 0,27 điểm phần trăm. Nhóm hàng hóa về dịch vụ khác tăng 0,7%, tập trung ở giá nhóm đồ trang sức tăng 0,59.
Dịch vụ cắt tóc gội đầu chăm sóc cá nhân.
Tương tự, nhóm may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,62% do nhu cầu mua sắm quần áo dịp Tết Nguyên đán Quý Mão tăng.
Các nhóm còn lại là.
Hóa giải trí và du lịch tăng 0,42%, nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,36%, nhóm thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,07.
Thưa quý vị, các chuyên gia đánh giá năm 2023, kinh tế Việt Nam sẽ còn đối mặt với nhiều khó khăn.
Song ngành bán lẻ sẽ tiếp tục phục hồi mạnh mẽ.
Bộ Công Thương cũng lạc quan nhận định ngành bán lẻ hiện có quy mô thị trường 142 tỷ đô la Mỹ.
Dự báo sẽ tăng lên
Tỷ đô la Mỹ vào năm 2025, đóng góp 59% tổng ngân sách quốc nội.
Theo báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm 2022 của Tổng cục Thống kê Việt Nam.
Ước tính GDP năm 2022 tăng 8,02% so với năm 2021 do nền kinh tế được khôi phục trở lại.
và đạt mức tăng cao nhất trong giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi hai
Trong đó ngành bán lẻ tăng 10,15%, đóng góp nhiều vào tốc độ tăng tổng giá trị toàn nền kinh tế.
Năm 2022, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước đạt 5.679 tỷ đồng, tăng 19,8% so với năm trước.
Mặc dù 22 năm 2022 là tăng kinh tế tăng trưởng là 8,03%, nhưng 23 Quốc hội chỉ đề ra mục tiêu tăng trưởng GDP 6,57% thôi.
Thấp hơn mà cái ta đang có.
Dĩ nhiên nó có nguyên nhân là 22 nó tăng trưởng so với.
Mức thấp của 21, còn nếu 23 thì so với mức cao của 22 thì nó rất là khó.
Nhưng tôi cho rằng là Quốc hội cũng đã dự liệu vấn đề đó.
Vấn đề thứ nhất đó là kinh tế thế giới tiếp tục suy giảm.
Có thể thấp hơn 1% so với năm 2022.
Cái thứ hai nữa là những bất ổn trên thị trường thế giới, kể cả cuộc xung đột vũ trang ở Ukraine vân vân đó.
Và sự cạnh tranh.
Của các cái nền kinh tế lớn, những cái bất ổn đó cũng chưa dừng.
Khảo sát 15.000 nhà bán hàng của nền tảng quản lý và bán hàng Sapo cho thấy.
Tình hình chung năm 2022 là sự phục hồi về doanh thu.
Tỷ lệ nhà bán hàng có sự tăng trưởng doanh thu chiếm 37.
Cao hơn năm 2021 23,88% và năm 2020 30,7%.
Trên thực tế, nhiều doanh nghiệp đang đẩy mạnh đầu tư, phát triển hệ thống phân phối.
Là những tín hiệu tích cực của thị trường bán lẻ thời gian tới.
Tập đoàn Central Retail Thái Lan sẽ tăng đầu tư vào thị trường bán lẻ.
Tăng điểm bán từ 40 tỉnh thành phố hiện nay lên 55 tỉnh thành phố.
Doanh nghiệp Việt đã chú trọng rất là nhiều về bao bì sản phẩm, nhãn mác.
Thông tin cho người tiêu dùng và chú trọng hơn để quảng bá những cái sản phẩm.
Mang yếu tố về sức khỏe tốt hơn cho con người, tươi mới đến cho bàn ăn của người tiêu dùng.
Theo các chuyên gia.
Các mô hình kinh tế chia sẻ, kinh tế đêm, kinh tế du lịch, kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn, kinh tế số, thương mại điện tử sẽ được khuyến khích ưu tiên phát triển.
Giá trị tăng thêm của thương mại trong nước tăng bình quân khoảng 9 9,5% một năm.
Bên cạnh đó, hệ thống phân phối chuyển dịch sang các loại hình phân phối hiện đại.
Ưu tiên vùng nông thôn, miền núi, khuyến khích doanh nghiệp, hợp tác xã.
Hộ kinh doanh đổi mới phương thức hoạt động theo hướng hiện đại chuyên nghiệp.

hợp tác xã hợp tác xã hợp tác xã hợp tác xã hợp tác xã hợp tác xã hợp tác xã hợp tác xã
Thưa quý vị, đến hẹn lại lên từ tối mùng 7 và ngày mùng 8 tháng Giêng hàng năm.
Đường Lê Quang Sung thuộc phường 2 quận 6 thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện chợ mía để phục vụ.
Cho người dân cúng vía trời vào ngày mùng 9 tháng Giêng.
Phản ánh này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Theo tập tục dân gian có nguồn gốc từ người Hoa, lễ vía Ngọc Hoàng được chọn vào ngày mùng 9 Tết.
Năm nay, các chủ vựa mía trên đường Lê Quang Sung đã mang hơn 5.000 cây mía từ Tiền Giang lên thành phố để phục vụ nhu cầu.
Mua mía, cúng vía Ngọc Hoàng của người dân.
Mía này tôi biết ở Tiền Giang, tôi trồng lên đây bán.
Giá 100 ngàn có, 70 ngàn có, 50 ngàn có.
Cũng như mấy năm rồi giá cũng ổn, giá ổn nhưng mà năm nay hình như bán hơi chậm hơn.
Mía này có tiêu chuẩn là đặc biệt là không nứt, mía vàng, không nứt, đặc biệt phải còn lá xanh tươi.
Chủ yếu bán cho người Hoa, ta cũng biết rồi.
Giá mía năm nay không cao hơn năm trước do tình hình khó khăn của người dân.
Mía được bán tại đây có giá từ 40.000 đến 50.000 đồng một cây.
Chủ yếu người dân mua từ tối mùng 7, đông khách nhất là vào ngày mùng 8 Tết.
Mỗi gia đình thường mua ít nhất một cặp, nhiều thì 3 đến 4 cặp.
Năm nào mình cũng mua về đặng cúng với Hoàng á, là khuya là mình cúng nè.
Nên là mua cho hai nhà, nhà của ông anh.
Nhà của mình qua 12 giờ là mình cúng vía ông Hoàng mùng 8, tối mùng 8 qua 12 giờ.
Lễ cúng vía Ngọc Hoàng không chỉ là một nghi lễ đơn giản.
Mà còn mang trong đó nhiều ý nghĩa quan trọng thiêng liêng.
Theo đó, năm mới là thời khắc khởi đầu của vạn vật, cũng là khởi đầu cho hy vọng.
Vì vậy, người ta thường mong cầu nhiều phước lành, sức khỏe, may mắn, thuận lợi trong công việc và cuộc sống.
Đến đây bản tin Kinh tế và Tiêu dùng hôm nay xin được kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.